Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 12 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị quân chính toàn quân năm 2022.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, Đại tướng Phan Văn Giang báo cáo trong năm nay, toàn quân đã có những nỗ lực vượt bậc, thực hiện tốt chức năng là đội quân chiến đấu, đội quân công tác, đội quân lao động sản xuất, là lực lượng nòng cốt bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, biên giới, biển đảo của Tổ quốc.
Khẳng định năm 2022, đất nước tiếp tục đạt được nhiều thành tựu quan trọng trên các lĩnh vực.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, quân đội đã có những đóng góp quan trọng vào thành công chung.
Hoàn thành toàn diện các nhiệm vụ với kết quả cao hơn năm trước, nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, ghi dấu ấn mới.
Dự báo trong năm 2023, tình hình thế giới khu vực còn nhiều diễn biến phức tạp khó lường.
Việc điều chỉnh tổ chức lực lượng cũng đặt ra những yêu cầu mới về công tác tư tưởng, tổ chức, chính sách trong quân đội.
Vì thế, Tổng Bí thư yêu cầu toàn quân cần chú trọng tham mưu, xử lý linh hoạt, mềm dẻo, có hiệu quả quan hệ quốc tế.
Các giải pháp ngăn ngừa nguy cơ chiến tranh, xung đột từ sớm, từ xa. Chúng ta tạo một cái sự thống nhất cao sau cái hội quân ủy Trung ương, quân chính toàn quân hôm nay ra về chúng ta triển khai thực hiện một cách đồng bộ, nhịp nhàng, mà tôi hay nói là trên dưới đồng lòng, dọc ngang thông suốt, nhất hô bá ứng. Thì đấy là cái phương châm ấy càng ngày càng thấy là rõ ràng.
Tổng Bí thư cũng yêu cầu triển khai thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 05 của Bộ Chính trị về tổ chức Quân đội Nhân dân Việt Nam giai đoạn.
Đây là vấn đề rất lớn, hệ trọng liên quan đến công tác tư tưởng, công tác chính sách.
Do vậy, quá trình thực hiện phải chặt chẽ, kiên quyết, kiên trì, có lộ trình, bước đi phù hợp, không chủ quan nóng vội.
Phát huy tốt vai trò trách nhiệm của các cơ quan đơn vị, kết hợp chặt chẽ công tác tư tưởng với công tác chính sách.
tổng bí thư yêu cầu
Tổng Bí thư yêu cầu sau điều chỉnh sáp nhập, toàn quân phải giữ vững được sự ổn định, sức mạnh chiến đấu phải mạnh lên, đáp ứng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 đã thành công tốt đẹp sau 2 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, hiệu quả.
Phát biểu kết luận hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương đặc biệt quan tâm đến công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới, theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ, công an các đơn vị địa phương phải tập trung làm tốt công tác tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước về bảo vệ an ninh, lợi ích quốc gia với yêu cầu đặt ra là không để bị động bất ngờ về mặt chiến lược.
An ninh phải được tăng cường và bảo đảm vững chắc hơn trên các lĩnh vực địa bàn.
Về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, Bộ trưởng yêu cầu bằng mọi biện pháp kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội, không để tội phạm lộng hành, vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Điều tra, xử lý tội phạm kinh tế tham nhũng với phương châm xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, theo đúng tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, tiếp tục đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, chuyển đổi số trong công an nhân dân, tập trung thực hiện đề án 06 của chính phủ và các dịch vụ công của ngành công an.
Đổi mới các mặt công tác, phát huy vai trò trách nhiệm của thủ trưởng các đơn vị, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong các mặt công tác công an, bảo đảm tài chính, hậu cần kỹ thuật, phục vụ kịp thời, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu của toàn lực lượng.
Trước mắt, toàn lực lượng công an tổ chức thực hiện có hiệu quả các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và của Bộ Công an về việc tổ chức Tết 2023, trọng tâm là chỉ đạo quyết liệt cao điểm tấn công trấn áp, truy nã tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão, chú trọng chăm lo đời sống vật chất, tinh thần để cán bộ chiến sĩ vui xuân đón Tết.
Trong chương trình, hội nghị đã tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022 và công bố trao danh hiệu phần thưởng của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong Công an Nhân dân, đồng thời phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023. Cục Ngoại tuyến Bộ Công an vừa phối hợp với Phòng Ngoại tuyến Công an tỉnh Đắk Lắk đến thăm.
cục ngoại tuyến bộ công an tỉnh đắk lắk đến thăm tặng quà tình nghĩa cho đảng nhà nước và bộ công an
cục ngoại tuyến bộ công an tỉnh đắk lắk đến thăm tặng quà tình nghĩa cho đảng nhà nước và bộ công an